Nông Cống là một huyện vùng trũng thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Trong mùa mưa, đây thường là địa phương bị ngập úng nhiều nhất.
Tuy nhiên, điều khiến hàng ngàn bà con nơi đây lo lắng hơn cả.
Đó chính là nguồn nước sạch cho sinh hoạt hàng ngày.
Xã Tế Thắng nằm tại trung tâm huyện Nông Cống.
Nhưng nhiều năm nay, người dân vẫn phải xoay sở với cuộc sống thiếu nước sạch.
Bởi nguồn nước ngầm từ các giếng khoan đã bị ô nhiễm, chỉ có thể dùng để tắm rửa hay giặt giũ.
Hàng ngày, để có nước uống, bà con phải mua nước đóng chai hoặc phải dùng nước mưa.
Đầu tiên là nó rất chi là trong.
Chứ mà chỉ để khoảng tầm 30 phút đến 40 phút là bắt đầu cái màng màng nó bắt đầu lên ở trên cái màng rồi.
Rồi bắt đầu để một cái là bắt đầu nó ra cái màu hơi hơi đen đen.
Tắm cái dầu tắm là cứ ngửi nhớt nhớt.
Sau khi là mua sang xà phòng, xà phòng để tắm thêm cho nó đỡ.
Cái nhất so với dầu tắm đi, sữa tắm đi thì vẫn thấy cái hiện tượng như rứa.
Theo phản ánh của người dân.
Nguồn nước giếng khoan tại xã Tế Thắng đã bắt đầu có hiện tượng ô nhiễm từ hơn 10 năm nay.
Cũng đã có một số dự án về khảo sát, thực hiện các bước để chuẩn bị xây dựng nhà máy theo trình tự.
Nhưng cho tới nay vẫn chưa có dự án nào thành hiện thực.
Đề nghị với các cơ quan chức năng là có thể chuyển được cho Nông Cống.
Tiếp cận các cái xã mà có nhu cầu trực tiếp trừ để có nguồn nước sạch phục vụ nhân dân.
Thế còn hiện nay nguồn nước của chúng tôi là rất khó khăn cho các trường, trường mầm non bán trú.
Trường tiểu học, trung học cơ sở, trạm xá xã.
Và trung tâm tôi đây thì khoan nước cũng rất là phức tạp.
Cứ một năm mới khoan một hai lần giếng.
Qua tìm hiểu, một số xã như Tế Tân, Tế Lợi, Tế Thắng.
Nằm trong phạm vi cấp nước của dự án hệ thống nước sạch nông thôn đã được phê duyệt.
Quá trình triển khai dậm chân tại chỗ, các dự án khác thì không được chấp thuận đầu tư.
Câu chuyện kéo dài nhiều năm, trong khi hàng nghìn người dân tại xã Tế Thắng hiện vẫn đang chờ nguồn nước sạch.